Để giúp những gia đình có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn đón Tết được ấm no, đầy đủ.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Quảng Bình đã trích từ Quỹ vì người nghèo và Quỹ cứu trợ tỉnh.
Để tặng 5.000 xuất quà Tết cho hộ nghèo.
Theo đó, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Quảng Bình đã trích hơn 1 tỷ 170 triệu đồng.
Từ quỹ vì người nghèo và quỹ cứu trợ tỉnh để thăm tặng quà cho các hộ nghèo.
Đối tượng xã hội thuộc diện khó khăn trên địa bàn tỉnh trong dịp Tết Nguyên đán Canh Tý năm 2020.
Cụ thể tặng 35 suất quà trị giá 650.000 đồng một suất cho các hộ nghèo đặc biệt khó khăn.
Và các gia đình chính sách dân tộc thiểu số, phân bổ cho các huyện thị xã chủ động thăm.
Và tặng quà 3.350 xuất quà bằng tiền mặt 300.000 đồng một suất.
Ngoài ra, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh phân bổ 1.700 suất quà Tết của Quỹ Thiện Tâm.
Và công ty trách nhiệm hữu hạn Bia Cát Bớt Việt Nam tặng hộ nghèo ở cơ sở.
Thông qua việc thăm tặng quà cho các hộ nghèo và các đối tượng xã hội.
Nhằm bảo đảm 100% hộ nghèo trên địa bàn tỉnh Quảng Bình được đón Tết Nguyên đán Canh Tý đầm ấm đầy đủ.